Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với 20 bị cáo trong đường dây khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, tài trợ khủng bố, mua bán chế tạo, tàng trữ trái phép vật liệu nổ. Đứng đầu.

tượng lực lượng công an thu giữ một điện thoại di động một máy tính bảng một loa nghe nhạc một đồng

Vật dụng có giá trị như là điện thoại, laptop, tiền, trang sức. Và đáng chú ý, sự việc chỉ xảy ra trong khoảng thời gian rất ngắn mà ngay cả bị hại cũng không ngờ tới. Mặc dù cửa trên ban công tầng 2 ngôi nhà này tương đối cao, tuy nhiên lợi dụng sự sơ hở của chủ nhân, đối tượng đã đột nhập bằng cách trèo lên tường nhà bên cạnh rồi leo sang, đột nhập vào nhà lấy đi nhiều tài sản nhỏ gọn nhưng có giá trị như điện thoại di động, máy nghe nhạc. Hôm đó nhà em đi thì chủ quán ở tầng 2 ban công thì cũng đóng cửa, nên hẳn là thấy được nên treo lên vào trộm. Thì theo khai của hắn thì tầm 3 giờ ta lại đúng đó, nhưng mà chó sủa vào nên nở luôn. Chỉ trong thời gian ngắn, liên tiếp.
Xảy ra tình trạng kẻ gian đột nhập vào nhà dân lấy đi nhiều tài sản có giá trị, khiến người dân lo lắng bất an. Vào cuộc điều tra, Công an thành phố Đồng Hới đã xác định thủ phạm gây ra số vụ trộm trên là Thái Văn Hiệp, sinh năm 1999, quê tỉnh Nghệ An. Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hiệp khai nhận đã thực hiện 9 vụ trộm cắp tài sản, tổng trị giá hơn 100 triệu đồng. Khám xét chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một điện thoại di động, một máy tính bảng, một loa nghe nhạc, một đồng hồ đeo tay. Thấy nhà họ mở cửa, hở thì em lèn vào thì trộm. Có nhà thì hở hở cửa gió, nhà thì hở cửa sổ, bắt đầu em lèn vào trong nhà. Bắt đầu em thấy những tài sản những có giá trị như điện thoại, tiền mặt, laptop, xong em lấy về em đi bán, xong em thì tiêu xài với chơi game. Tuy hoạt động đơn lẻ nhưng mà.
Thường xuyên là chọn vào các cái thời điểm là ít người, thời điểm mà đêm hôm này hoặc là buổi trưa này.
Vắng vẻ để hoạt động, tránh sự phát hiện của quần chúng nhân dân. Cho nên khi thu thập.
Tài liệu rất là khó khăn, thu thập tài liệu mà việc mà đối tượng trộm xong tài sản là đưa đi tiêu.
Cơ quan công an tiếp tục đề nghị người dân.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động trong việc tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình, tránh sơ.
Hở thiếu sót để các đối tượng có cơ hội thực hiện hành vi trộm cắp. Tiếp tục với những tin tức đáng.
Chú ý khác liên quan đến việc tiền hỗ trợ COVID-19 chi sai đối tượng xảy ra tại xã Cư E Lang, huyện.
Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk. Đến nay thì Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk đã có báo cáo xác minh sự việc.
Và tiến hành thu hồi tiền hỗ trợ đã chi sai. Theo đó, đề nghị Ủy ban Nhân dân xã Cư E Lang thu hồi nộp.
Trả cho ngân sách nhà nước số tiền đã chi sai cho 7 hộ dân không thuộc đối tượng nhận hỗ trợ. Giỏi.
Hưởng của dịch COVID-19, đồng thời tiếp tục rà soát đúng đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo đối với.
Thôn 6B, 6D và Buôn Vân Kiều lập danh sách bổ sung, yêu cầu Ủy ban Nhân dân huyện Ia Ca kiểm điểm.
Những cá nhân tập thể có liên quan để xảy ra các sai sót trên.
Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Ea Kar phải kiểm điểm, rút kinh nghiệm trong quá trình.
Kiểm tra giám sát trong việc rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo và lập danh sách các đối tượng được hỗ.
Trợ do Covid-19. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc cấp huyện, xã, thôn, buôn cần tăng cường sự tham gia.
Giám sát trong việc ra soát, phát hiện các sai phạm để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, tại Quảng Ngãi, xác định người nước ngoài nhập cảnh trái phép và không.
Khai báo tạm trú là một mối nguy hại khôn lường đối với công tác phòng chống dịch COVID-19. Trong.
Thời gian vừa qua, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tích cực đấu tranh, ngăn chặn.
Xử lý tình trạng này? Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên Thành sự Đinh Mạnh, ANTV Quảng Ngãi.
Thời điểm dịch Covid-19, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã tiến hành kiểm tra trực tiếp tại.
Điểm có người nước ngoài lưu trú trên địa bàn tỉnh. Quá trình kiểm tra đã phát hiện hai doanh nghiệp có hành.
Vi cho người nước ngoài nghỉ qua đêm nhưng không thực hiện trách nhiệm khai báo tạm trú. Ngoài ra,
Phát hiện một số người nước ngoài nhập cảnh trái phép, trốn cách ly.
Đã tổ chức triển khai kiểm tra việc cư trú và hoạt động của người nước ngoài tại 9 cơ sở lưu trú.
Và qua đó thì cũng đã phát hiện được hai trường hợp Lào đã có cái hành vi vi phạm, đó là qua lại biên.
Giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh cũng như là trốn tránh che giấu việc.
Việc khai báo y tế theo đúng quy định. Với tinh thần trách nhiệm cao và phương châm chặt chẽ, toàn.
Diện và thiết thực. Ngoài công tác kiểm tra, phòng quản lý xuất nhập cảnh kết hợp hướng dẫn các cơ.
Sở lưu trú, thực hiện các biện pháp cần thiết để vừa đảm bảo việc quản lý người nước ngoài cư trú đúng.
Quy định pháp luật, vừa đảm bảo việc phòng chống dịch COVID-19, đồng thời phối hợp chặt chẽ với.
Các đơn vị nghiệp vụ, đặc biệt là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh trong việc ngăn chặn COVID-19.
Từ người nước ngoài. Lực lượng bên công an xuất nhập cảnh cũng hỗ trợ rất là nhiều.
Cái thông tin những người đến từ vùng dịch về tới Quảng Ngãi, mặc dù bất kể thời gian nào trong.
Khi mà tiếp nhận được thông tin thì để nắm ngay cái đối tượng ở địa bàn nào, ở lưu trú ở.
Cái nhà nghỉ khách sạn nào để nắm chắc cái thông tin, lấy cái tờ khai y tế và kiểm tra.
Cái mức độ an toàn về tình hình sức khỏe của người nước ngoài đến địa bàn Quảng Ngãi. Phòng Quản lý xuất.
Nhập cảnh đã phối hợp với các đơn vị liên quan quyết liệt trong rà soát nhằm phát hiện xử lý người nước.
Ngoài cư trú bất hợp pháp trên địa bàn, quản lý chặt chẽ người nước ngoài đến làm việc, học tập, lưu trú.
Tại địa phương, nhất là số làm việc tại các công trường, xí nghiệp, ký túc xá, trường học, khách sạn.
Nhà nghỉ. Phòng quản lý xuất nhập cảnh sẽ tiếp tục làm tham mưu cho giám đốc công an tỉnh để chỉ đạo cho công an.
Đơn vị địa phương tiếp tục nắm tình hình, rà soát số người nước ngoài có cái hoạt động xuất nhập cảnh.
Trái phép trên địa bàn tỉnh để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật. Hiện nay, toàn tỉnh.
Quảng Ngãi có hơn 1.000 người nước ngoài đang cư trú, tập trung tại các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh. Với thành phần quốc tịch đa dạng nên công tác quản lý gặp không ít khó khăn. Trong.
Thời gian tới, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh tiếp tục tăng cường công tác quản lý người nước ngoài, nhất.
Là công tác phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, vừa thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, vừa đảm bảo.
Yêu cầu công tác phòng chống dịch COVID-19, góp phần đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Bộ Công an phối hợp với Ban Quốc tế Trung ương Đoàn.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2020. Với chủ đề Thanh niên Việt.
Nam sáng tạo tình nguyện vì cộng đồng, chiến dịch đã bám sát các nội dung của phong trào thanh niên.
Tình nguyện được xác lập trong nghị quyết Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 11 và chương trình hành.
Động thực hiện nghị quyết được cụ thể hóa thành một chương trình và bốn chiến dịch với nội dung đối.
Tượng địa bàn phù hợp với yêu cầu thực tiễn. Sau 2 tháng triển khai chiến dịch, các cấp bộ đoàn đã.
Thành lập gần 33.000 đội hình thanh niên tình nguyện, thu hút hơn 1 triệu lượt thanh niên tình nguyện tham.
Gia các hoạt động của chiến dịch. Chiến dịch đảm bảo tính rộng khắp, hiệu quả thiết thực, an toàn bền vững.
Đặc biệt, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, các cấp bộ đoàn đã nỗ lực phát.
Huy tinh thần trách nhiệm, sáng tạo trong triển khai thực hiện nhiệm vụ, quyết tâm thực hiện.
Trên 10 chỉ tiêu đã đề ra, đồng thời đảm bảo thực hiện tốt các yêu cầu về phòng chống dịch.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi chương trình An ninh 24 với bản.
Tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 9, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, qua công tác tuần tra phòng.
Chống tội phạm, lực lượng công an xã Hồng Ngự đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển lô thuốc tân dược.
Không có hóa đơn chứng từ. Vào lúc 21 h 30 phút ngày 20 tháng 9, khi đang thực hiện công tác tuần tra.
Phòng chống tội phạm, đến khu vực khóm Cà Gốc, phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự, lực lượng công an.
Phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện Lê Văn Hiếu, sinh năm 1978, ngụ khóm.
Trung 2, thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, đang điều khiển xe mô tô biển số.
H 70446 vận chuyển 4 bịch ni lông có biểu hiện nghi vấn. Tiến hành kiểm tra phát hiện bên trong có
Loại dạng bột đông khô và 1.152 ống thủy tinh dung môi cùng nhãn hiệu Bunuro.
Neurovit 5000 là thuốc tân dược không rõ hóa đơn. Qua đó lực lượng công an tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ số hàng trên và một xe mô tô, lô hàng ước tính khoảng 20 triệu đồng. Qua làm việc, Hiếu khai.
Nhận là vận chuyển thuê từ biên giới Campuchia thuộc huyện Hồng Ngự đến bến xe khách thị xã Hồng Ngự với.
Tiền công là 160.000 đồng. Khi đến bến xe sẽ có người ra nhận số hàng trên. Hiện vụ việc đang được.
Tiếp tục điều tra làm rõ. Kính thưa quý vị, sau đợt kiểm tra đánh giá bệnh viện an toàn phòng chống.
Dịch Covid-19, chiều ngày 21 tháng 9, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa sơ kết và yêu cầu các bệnh.
Viện rút kinh nghiệm, điều chỉnh để đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid-19 theo chỉ đạo của.
Thành phố. Tính đến ngày 21 tháng 9, Sở Y tế Tp Hcm đã kiểm tra bệnh viện an toàn.
Trong phòng chống dịch Covid 19 tại 53 bệnh viện công lập và tư nhân trên địa bàn thành phố. Có.
Bệnh viện phải kiểm tra đánh giá lại lần hai sau khi triển khai khắc phục một số tiêu chí không đạt trong.
Lần đánh giá thứ nhất, tính đến thời điểm hiện tại, không còn bệnh viện nào xếp loại ở mức không an.
Toàn, có 8 bệnh viện đạt mức an toàn ở mức thấp, 45 bệnh viện đạt mức an toàn. Sắp tới, Sở Y tế sẽ tiếp.
Tục kiểm tra đánh giá công tác phòng chống dịch tại các bệnh viện còn lại trên địa bàn thành phố.
Và công khai kết quả kiểm tra. Thưa quý vị, với gần 1.000 bếp ăn tập thể, Thành phố Hồ Chí Minh đang.
Căng mình quản lý an toàn thực phẩm vì lực lượng còn hạn chế và mới đây chỉ trong vòng 10 ngày liên.
Tiếp đã xảy ra hai vụ ngộ độc tập thể. Điều này cho thấy là việc quản lý an toàn thực phẩm là.
Một trong những vấn đề cấp bách mà thành phố Hồ Chí Minh đang gặp phải.
Ngày 10 tháng 6, 26 bệnh nhi ở chùa Kỳ Quang 2 phải nhập viện Nhi đồng 1 do ngộ độc thực phẩm.
Ngày sau đó, tiếp tục hơn 60 em học sinh và giáo viên trường tiểu học Bình Trưng Đông, quận 2 nhập.
Viện trong tình trạng sốt, nôn ói, tiêu chảy. Những vụ ngộ độc thực phẩm liên tiếp xảy ra với các cháu.
Nhỏ khiến nhiều người không khỏi hoang mang, liệu thực phẩm ở các bếp ăn tập thể có an toàn?
Này là nỗi lo của cha mẹ, mỗi khi mà tôi nghe cái việc mà nhà trường mà gọi điện là tôi.
Đau tim lắm, tại vì mình không biết cái chuyện gì xảy ra nên cũng rất là mong muốn là cái việc là.
Thứ nhất là ăn uống là vệ sinh để các bé không có bị ngộ độc hoặc là tiêu chảy gì đó, tại vì trẻ con mà.
Nó là mầm non tương lai nên là rất là sợ. Thức ăn của nhà trường tôi mong là sau này nhà trường.
Phải cẩn thận về thức ăn để các phụ huynh nó không có lo nghĩ nhiều để giao con em trong nhà trường mà.
Bây giờ con em của mình nó bị như vậy thì bao nhiêu phụ huynh gầu lo. Ngay từ đầu năm học, các đơn vị.
Bếp ăn tập thể đã tiếp nhận nhiều đợt kiểm tra giám sát, hướng dẫn của trung tâm y tế địa phương và ban.
Quản lý an toàn thực phẩm thành phố. Thế nhưng có một thực tế là khó có thể truy nguyên nguồn gốc nguyên.
Liệu bởi nguồn hàng này được nhập về từ các tỉnh thành khác. Cơ quan quản lý chất lượng giữa các.
Địa phương lại chưa đồng bộ, dẫn đến khập khiễng trong khâu kiểm định nguyên liệu và xử lý. Nó có.
Một cái khó khăn hiện nay là công văn 907 của thanh tra chính phủ là do cái mùa Covid là tất cả.
Các công ty để cho ta ổn định sản xuất, hạn chế kiểm tra. Cho nên chúng tôi đã chuyển cái việc kiểm tra này.
Thành cái việc là hướng dẫn, nhắc nhở, làm thủ tục và các pháp lý cho nó phù hợp. Chúng tôi cũng không.
Phải là lập đoàn kiểm tra như 9 7 quy định, nhưng chúng tôi vẫn phải làm công tác thường xuyên này.
Là đi nhắc nhở, đi hướng dẫn, đi tập huấn liên tục để các trường và các đơn vị tập thể.
Làm ăn làm cho đúng quy định. Cái quan trọng nhất là chúng ta phải phòng ngừa. Thì phòng ngừa ở đây đứng về mặt.
Tổng thể thì cái nguồn gốc thực phẩm mà người ta nhập vào nó phải là an toàn. Nếu như thực phẩm rau.
Củ quả mà chứa thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật. Nếu như mà thịt thà nó là những cái thịt không có.
Được kiểm dịch rồi chứa những cái mầm bệnh vân vân, hoặc là heo chết, heo bệnh. Nếu như thủy hải sản không.
Bảo đảm tươi ngon thì toàn bộ quy trình khúc sau là vô nghĩa. Mỗi ngày có hàng trăm ngàn người đã và đang.
Sử dụng thực phẩm từ các bếp ăn tập thể và các suất ăn công nghiệp, trong đó có một phần không nhỏ là.
Học sinh bán trú, gánh nặng đảm bảo an toàn thực phẩm đặt lên vai cơ quan chức năng không hề nhẹ.
Nhưng việc kiểm tra xử phạt chỉ như muối bỏ bể. Về lâu dài, việc tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền phổ.
Biến quy định pháp luật về an toàn thực phẩm phải hướng đến sự thực chất, đồng thời cần tăng cường chế.
Tài xử phạt nặng và công bố công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng về các cơ sở vi phạm.
Kính thưa quý vị, những vướng mắc về công tác đền bù, giải phóng mặt bằng tại dự án cầu Thủ Thiêm 2 nối.
Quận 1 và quận 2 sẽ được giải quyết trước ngày 15 tháng 10 để công trình tiếp tục thi công và sớm.
Hoàn thiện. Và đây là thông tin ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trả lời báo chí mới đây khi thành phố cùng tổng công.
Ty Ba Son, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng, Bộ Quốc phòng đã làm việc và thống nhất hướng giải quyết về vấn đề này.
Khởi công xây dựng năm 2015, dự án cầu Thủ Thiêm 2 có tổng mức đầu tư trên 4.260 tỷ đồng, tổng chiều.
Dài là 1.465 m, trong đó phần cầu dài 885,7 m với 6 làn xe. Đến nay dự án đã đạt được khoảng.
Khối lượng nhưng phải tạm dừng do vướng mặt bằng, nhịp cuối của cầu dẫn không thể thi công.
Cụ thể cuối năm 2000.
Bằng của dự án phía quận 1 bị vướng với diện tích khoảng 13.000 m hai, trong đó phần đất bị vướng.
Nhiều nhất do Tổng công ty Ba Son quản lý chiếm hơn 11.000 m2, hiện mới chỉ một phần nhỏ trong.
Tổng diện tích nói trên được bàn giao. Hiện nay là chúng tôi đã bàn với lại công ty Ba Son cùng với.
Lại là cái cục công nghiệp quốc phòng của Bộ Quốc phòng và đã thống nhất cái hướng xử lý đó. Còn hiện.
Nay mặt bằng thì phải nói là nếu như chúng ta đã có tiền chi trả cho bồi thường cho doanh nghiệp thì chúng ta có.
Thể giải phóng bằng ngay.
Thì để không bị chậm trễ hơn nữa đó, thì hiện nay thành phố đã phối hợp với công ty Ba Son là vừa.
Bàn thảo về cái phương án bồi thường, nhưng đồng thời vừa tổ chức là kiểm đếm, cấm đo vẽ, cắm ranh để làm.
Sau là khi giải quyết được việc này thì có thể là ngay lập tức là có thể giải phóng mặt bằng ngay.
Kiến là khoảng 15 tháng 10 trước ngày Đại hội Đảng bộ thành phố thì cái công tác là giải phóng bằng. Bồi.
Cầu Thủ Thiêm 2 dự kiến hoàn thành năm hai nghìn hai mươi.
Mười tám nhưng do nhiều vướng mắc nên được gia hạn đến tháng 9 năm 2021. Dự án.
Này sẽ góp phần kết nối khu đô thị mới Thủ Thiêm với trung tâm thành phố, là công trình giao thông.
Quan trọng cần sớm hoàn thiện. Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 20.
Trên 7 và như thường lệ, xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an.